Ngày 8 tháng 1, ông Noboa đã ban bố tình trạng khẩn cấp trên toàn quốc kéo dài 60 ngày.
Bao gồm cả các nhà tù khét tiếng bạo lực ở Ecuador và áp dụng lệnh giới nghiêm vào ban đêm.
Đáp lại, thành viên băng nhóm đã bắt một số cảnh sát làm con tin và tung ra một đoạn video rùng rợn.
Và một loạt vụ nổ đã được báo cáo trên khắp Ecuador.
Ông Noboa đã đắc cử Tổng thống Ecuador vào tháng 10 năm 2023 với cam kết chống lại tội phạm.
Và bạo lực liên quan đến ma túy tràn lan ở quốc gia Nam Mỹ này.
Ecuador từng được coi là pháo đài hòa bình.
Nhưng giờ đây quốc gia này là điểm dừng chính của hoạt động buôn bán cocaine ở Mỹ và châu Âu.
Trong cuộc gặp trực tiếp với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu tại một căn cứ quân sự ở Tel Aviv.
Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã kêu gọi Israel tìm mọi giải pháp giảm thiểu tối đa thương vong cho dân thường.
Và duy trì lộ trình hướng tới thành lập nhà nước Palestine độc lập.
Tại cuộc gặp, ông Blinken đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc.
Tránh gây hại cho dân thường và bảo vệ hạ tầng cơ sở dân sự ở dải Gaza.
Ngoài nỗ lực giảm căng thẳng trong khu vực.
Người đứng đầu Bộ Ngoại giao Mỹ cũng đề cập tới kế hoạch quản trị tương lai đối với Gaza.
Ông Blinken tái khẳng định sự cần thiết đảm bảo hòa bình lâu dài và bền vững cho Israel và khu vực.
Trong đó có việc thành lập nhà nước Palestine.
Trước khi tới Israel, ông Blinken đã có cuộc hội đàm với đại diện các nước láng giềng Ả Rập của Israel.
Về kế hoạch quản trị tương lai của Gaza.
Ông cũng dự kiến gặp gỡ gia đình các con tin bị Hamas bắt giữ.
Và thảo luận về những nỗ lực để các con tin được trả tự do.
Theo chính phủ Israel, có khoảng 240 người bị bắt làm con tin.
Kể từ ngày 7 tháng 10, thời điểm bùng nổ xung đột Hamas-Israel.
Trong số này, có 132 người vẫn đang bị giam giữ ở Gaza và có 25 người đã thiệt mạng.
Và trong một diễn biến có liên quan, Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi.
Quốc vương Jordani Abdullah II và Tổng thống.
Chính quyền Palestine Mahmoud Abbas dự kiến sẽ tiến hành hội nghị thượng đỉnh ba bên.
Bàn về vấn đề Gaza tại thành phố Aqaba, Jordani bên bờ Biển Đỏ trong ngày hôm nay.
Theo thông báo, hội nghị thượng đỉnh Ai Cập Jordani Palestine sẽ tập trung.
Vào những diễn biến mới nhất ở dải Gaza và bờ Tây.
Thông báo được đưa ra trong bối cảnh hôm 8 tháng 1, Tổng thống Ai Cập el-Sisi.
Đã có cuộc hội đàm tại Cairo với Tổng thống chính quyền Palestine Abbas.
Để thảo luận về các giải pháp chấm dứt cuộc xung đột tiếp diễn.
Giữa Israel và phong trào Hamas ở Gaza.
Trước đó 2 tuần, ông El-Sisi cũng đã có cuộc gặp với quốc vương Jordani Abdullah đệ nhị.
Ở Cairo, bàn về các biện pháp giải quyết tình hình nhân đạo ngày càng xấu đi.
Ở giải đất ven biển đang bị bao vây của Palestine.
Ngày 9 tháng 1, cơ quan y tế tại Gaza công bố số liệu cập nhật cho thấy.
Tổng cộng 23.210 người Palestine đã thiệt mạng và 59.167 người bị thương.
Trong các cuộc tấn công của Israel nhằm vào dải Gaza kể từ ngày 7 tháng 10 năm ngoái.
Sau vụ đột kích bất ngờ của Hamas vào lãnh thổ Israel.
Beirut sẵn sàng đàm phán về sự ổn định lâu dài ở khu vực biên giới phía nam với Israel.
Đây là tuyên bố của Thủ tướng tạm quyền Liban Najib Mikati được đưa ra trong bối cảnh.
Lực lượng Hezbollah vẫn đang giao tranh dữ dội với quân đội Israel.
Ở khu vực biên giới miền nam của nước này kể từ khi xung đột giữa phong trào Hamas.
Và Israel nổ ra ở Gaza tháng 10 năm ngoái.
Tình trạng bạo lực tại khu vực biên giới giữa Israel và Liban.
Đã buộc hàng chục nghìn người phải sơ tán ở cả hai phía.
cũng như làm giấy lệnh cho các quân đội israel
Về khả năng xung đột leo thang.
Trong một diễn biến liên quan, Mỹ và Israel đã nhất trí cho phép một phái đoàn Liên Hợp Quốc.
Vào miền Bắc dải Gaza nhằm đánh giá tình trạng cơ sở hạ tầng.
Và xem xét khả năng đưa người Palestine trở lại khu vực này.
Quyết định được đưa ra sau khi Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken họp với nội các chiến tranh Israel.
Gồm cả Thủ tướng Benjamin Netanyahu, Bộ trưởng Quốc phòng Yoav Gallant và Bộ trưởng Benny Gantz.
Trước đó, Israel đã nhiều lần khẳng định chưa thể cho người dân Palestine trở lại miền Bắc dải Gaza.
Do còn nhiều khó khăn trên thực địa và chưa có tiến triển gì trong nỗ lực giải cứu con tin.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã lựa chọn đồng minh thân cận của mình là ông Gabriel Attal.
Làm thủ tướng mới của nước này.
Ông Attal, 34 tuổi, trở thành thủ tướng trẻ nhất của Pháp từ trước đến nay.
Việc bổ nhiệm ông Attal diễn ra sau khi Thủ tướng Elisabeth Borne, 62 tuổi.
Cùng nội các đệ đơn từ chức sau chưa đầy 2 năm tại nhiệm.
Trong bối cảnh nước Pháp đang chuẩn bị đăng cai Olympic Paris 2024 và bầu cử Nghị viện châu Âu trong mùa hè.
Theo giới quan sát, một cuộc cải tổ rộng lớn hơn dự kiến sẽ diễn ra trong tuần này.
Khi Tổng thống Macron tìm cách củng cố đội ngũ cho 3 năm cuối nhiệm kỳ của ông.
Ông Attal hứa hẹn mang đến một phong cách lãnh đạo hoàn toàn khác so với người tiền nhiệm Borne.
Ông là một chính trị gia rất được yêu thích sau thời gian đảm nhiệm vị trí Bộ trưởng Giáo dục.
Và từng là người phát ngôn của chính phủ Pháp trong giai đoạn đại dịch COVID-19.
Nội các của Thái Lan đã tán thành dự luật mang tên là Đạo luật không khí sạch.
Nhằm giải quyết tình trạng chất lượng không khí kém ở quốc gia này.
Động thái trên mở đường cho Quốc hội Thái Lan bắt đầu tranh luận về dự thảo luật từ ngày 11 tháng 1.
Thái Lan nằm trong số các quốc gia có mức độ ô nhiễm không khí nghiêm trọng hàng năm.
Trong đó thủ đô Bangkok và thành phố Chiang Mai miền Bắc của Thái Lan.
Có thời điểm bị đưa vào danh sách những thành phố ô nhiễm nhất thế giới.
Nguyên nhân của tình trạng ô nhiễm được cho là do khí thải công nghiệp.
Khói thải từ xe cộ và khói mù do nông dân đốt rơm rạ từ tháng 12 đến tháng 4.
Khiến cho chất lượng không khí giảm mạnh vào khoảng thời gian này hàng năm.
Theo Bộ Y tế Thái Lan, trong năm qua đã có khoảng 2 triệu người phải điều trị y tế do ô nhiễm không khí.
Các nhà bảo vệ môi trường từ lâu đã kêu gọi các nhà chức trách của Thái Lan.
Ban hành luật để giải quyết tình trạng ô nhiễm không khí.
Còn theo Trung tâm Dự báo Thời tiết Mỹ thì bão tuyết và gió giật mạnh có thể sẽ xảy ra.
Ở nhiều nơi trên khắp nước Mỹ trong tuần này.
Do ảnh hưởng của hai cơn bão mùa đông.
Trận bão đầu tiên có nguy cơ mang theo mưa lớn và gió giật mạnh trên khắp miền đông của nước Mỹ.
Trong đó có cả thành phố New York và thủ đô Washington DC.
Bắt đầu từ ngày 9 tháng 1 theo giờ địa phương.
Cảnh báo và khuyến cáo về gió mạnh trải dài từ bang Texas đến bang Maine.
Nơi có thể có gió giật từ 50 đến 85 km một giờ.
Cảnh báo thời tiết mưa lũ và gió giật mạnh tương tự các cơn bão nhiệt đới.
Cũng được đưa ra ở các khu vực miền Đông.
Trong khi các khu vực Đại Bình Nguyên Bắc Mỹ và Trung Tây.
Có thể có tuyết dày tới 30 cm.
Ngoài ra, dự báo một cơn bão mùa đông khác sẽ tiếp tục tràn qua nước Mỹ vào ngày 12 tháng 1.
Có khả năng mang theo tình trạng bão tuyết cho thành phố Chicago, bang Illinois.
Và một đợt mưa lớn dọc theo khu vực bờ đông của quốc gia này.
Thưa quý vị, được thúc đẩy bởi lòng trắc ẩn và sự đoàn kết Just a Treasure.
Một tổ chức phi lợi nhuận gồm những tình nguyện viên tận tâm xây dựng.
Được thành lập để thay đổi cuộc sống của người dân trong những ngôi nhà tồi tàn.
Phải sửa chữa thường xuyên.
Từ những con phố nhộn nhịp của thành phố đến những góc nông thôn yên bình.
Nỗ lực của họ đã tạo ra giá trị đối với những gia đình đang bị mắc kẹt.
Trong tình trạng thiếu nhà ở ở Bồ Đào Nha.
Và câu chuyện này sẽ đến trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay.
Just a Chain là sự hình thành của một nhóm bạn đại học.
Thường xuyên hát rong tại trung tâm thành phố Lisbon.
Ban đầu, nhóm sinh viên này thường giúp đỡ những người vô gia cư.
Mà họ gặp trên đường phố bằng cách mua thức ăn.
Cho họ bằng số tiền kiếm được.
Tuy nhiên, sau đó họ muốn làm nhiều hơn thế.
Những nỗ lực của họ trong việc chia sẻ bữa ăn với những người vô gia cư.
Đã phát triển thành một cam kết sâu sắc.
Đó là cải tạo những ngôi nhà cũ nát thành nhà ở cho những người có hoàn cảnh khó khăn.
Chúng tôi là một tổ chức phi lợi nhuận tập trung vào việc cải tạo lại nhà ở cho mọi người.
Chúng tôi muốn giúp đỡ những người vô gia cư.
Và từ việc cung cấp bữa ăn cho mọi người bằng số tiền kiếm được.
Chúng tôi muốn cho họ chỗ ở để nghỉ ngơi.
Bước đầu tiên của tổ chức.
Là xác định vị trí các gia đình sống trong điều kiện khó khăn.
Thông qua mạng lưới đối tác xã hội địa phương.
Họ xác định được những gia đình cần hỗ trợ.
Các tình nguyện viên sau đó sẽ kiểm tra mức độ nghiêm trọng về hoàn cảnh của họ.
Và sắp xếp theo thứ tự ưu tiên.
Sau khi xác định được những gia đình cần giúp đỡ.
Các tình nguyện viên sẽ huy động những nguồn lực cần thiết để thực hiện dự án.
Với ngôi nhà đầu tiên mà chúng tôi cải tạo.
Chúng tôi thường nói đùa với nhau là trông nó còn tệ hơn trước đó.
Sau khi đã có nhiều tình nguyện viên hơn.
Cộng với những nguồn tài chính huy động được.
Chúng tôi đã thuê những chuyên gia trong lĩnh vực này về đào tạo cho chúng tôi.
Và đó là cách mà dự án của chúng tôi bắt đầu.
Về cơ bản, công việc này tốn khá nhiều sức lực.
Nhưng tôi đang tận hưởng quá trình làm việc.
Đầu tiên, chúng tôi cần phá hủy ngôi nhà.
Bởi đó là một phần trong quá trình cải tạo.
Mục tiêu cốt lõi của Just a Chain.
Nằm ở việc cải tạo những ngôi nhà trong điều kiện bấp bênh.
Trong suốt quá trình, họ ưu tiên xây dựng mối quan hệ với những người hưởng lợi.
Và tích cực lôi kéo họ vào công việc cải tạo.
Ông Antonio da Silva từng nghĩ ngôi nhà của mình không thể sửa chữa được nữa.
Cho đến khi ông nhận được thành quả từ Just a Chain.
Mọi người đã giúp đỡ tôi rất nhiều.
Tôi đã rất bất ngờ khi nhận được thành quả.
Căn phòng của ông ấy trước đây rất khủng khiếp.
Nó ẩm ướt vì thường xuyên bị nước ngấm vào tường.
Mái nhà thì gần như sụp đổ.
Giờ đây thật tuyệt vì mọi thứ đã được cải thiện. Precisa, pelo menos da
Với quyết tâm và sự nỗ lực không ngừng nghỉ.
Tổ chức Just a Change đã cố gắng đảm bảo những thay đổi tích cực đạt được.
Trong quá trình cải tạo để tồn tại lâu dài.
Hiện nay, tổ chức này đã phát triển vững mạnh với 19 nhân viên toàn thời gian.
Cùng hàng nghìn tình nguyện viên trên khắp Bồ Đào Nha.
Thông qua nỗ lực cải tạo nhà cửa và cung cấp sự hỗ trợ tiếp theo.
Những nhà xây dựng này đang thay đổi cuộc sống của hàng nghìn gia đình gặp khó khăn.
Và mang lại hy vọng cho cộng đồng trên khắp đất nước.